Tại Kon Tum, thời gian gần đây trên một số phương tiện thông tin đại chúng đưa tin nhiều nông dân nơi đây điêu đứng vì bắp không hạt.
Phản ánh về việc hàng chục hộ gia đình ở phường Thắng Lợi và phường Thống Nhất, thành phố Kon Tum.
Trồng bắp nhưng đến vụ thu hoạch vẫn cho ra bắp nhưng không có hạt hoặc rất ít hạt, bắp nhỏ, hạt cứng và không thể ăn được.
Phải chặt bỏ cho trâu bò ăn. Và sau đây là tìm hiểu của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân.
Ông Trần Vũ Hùng, chuyên viên phòng kinh tế thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum, dẫn chúng tôi ra một số rẫy bắp của người dân ở phường Thắng Lợi.
Ở đây, bắp được người dân trồng sen với sắn, cây phát triển khá tốt, nhưng bắp nhỏ, ít hạt, hạt cứng.
Ông Hùng khẳng định đây là giống bắp lai hạt trắng, không phải là giống bắp nù, bắp nếp. Bắp không hạt, nguyên nhân của nó là đây là giống bắp lai.
Trồng vào cái thời điểm trái vụ cho trồng xen trồng mì. Ngay sau cái thời kỳ mà trổ cờ tung phấn phun rau gặp gió lớn, gió nhiều, ven sông gió nhiều cho nên là nó thụ phấn không đều, cho nên nguyên nhân này sinh ra là bắp không hạt. Ông Hùng cũng cho biết đây là giống bắp thuần nông 58, còn gọi là giống bắp lai.
Giống bắp này có hạt màu trắng như bắp nù, bắp nếp nên nhiều người dân nhầm tưởng đã mua về trồng trong vụ đông để bán. Giờ mình mua bắp ở Bà Trang á, biết bắp mà nói bắp nu trong là sao sao ta không mua, biết bắp cứng quá.
Do người ta mua mà bắt biết bắt ta bằng sao không biết, cho bò hết. Do đặc điểm khí hậu ở các tỉnh Tây Nguyên, mùa mưa bắt đầu từ cuối tháng 4 đến cuối tháng 10 nên vụ hè thu được xác định là chính vụ.
Theo chuyên môn thì chúng tôi khuyến cáo với bà con nông dân khi mua cái giống bắp về trồng để mà trồng xen hoặc là trồng chính vụ.
Cần xem kỹ về cái tổng thời gian sinh trưởng và đặc tính sinh lý và cái quy.
Trình của cái hạt giống người ta đã để trên bì. Ví dụ người ta báo là bắp lai thì dứt khoát là trồng thương phẩm chứ không thể trồng bắp thực phẩm được. Theo phòng kinh tế thành phố Kon Tum, bắp lai vẫn trồng trái vụ được.
Nhưng trồng trái vụ thì chắc chắn năng suất sẽ thấp hơn so với chính vụ và rủi ro cao hơn.
Để tránh tình trạng bắp không có hạt khi người dân mua giống về trồng.
Nên mua ở những công ty, đại lý lớn có uy tín, không nên mua giống trôi nổi trên thị trường.